Ngày ba tháng 2 được lấy làm ngày thành lập Đảng.
Ngay sau khi ra đời, Đảng đã lãnh đạo các tầng lớp nhân dân đứng lên đấu tranh tạo nên những cao trào cách mạng rộng lớn trong suốt chiều dài lịch sử của dân tộc.
Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời dưới sự rèn luyện của Chủ tịch Hồ Chí Minh là một dấu son trong lịch sử dân tộc.
Vì từ đây mở ra một thời đại mới rực rỡ hơn bao giờ hết, thời đại Hồ Chí Minh. Chỉ là những người cộng sản, những người yêu nước thật sự đi theo ngọn cờ của Đảng mới dám xả thân.
chỉ là những người cộng sản những người yêu nước thật sự đi theo mặt
Hơn 30 năm tiến hành công cuộc đổi mới trong muôn vàn khó khăn, thách thức, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân đoàn kết một lòng đã đạt được những thành tựu to lớn, có ý nghĩa lịch sử.
Hơn 30 năm qua cũng là minh chứng hùng hồn, không thể phủ nhận công cuộc đổi mới do Đảng ta khởi xướng và lãnh đạo là một cuộc cách mạng toàn diện nhất, sâu sắc nhất trong thời kỳ mới.
Việc thực hiện đường lối đổi mới của Đảng đã đưa đất nước ta thoát khỏi tình trạng kém phát triển, vị thế Việt Nam trên trường quốc tế ngày càng được khẳng định.
Với mong muốn được tiếp nối truyền thống của cha ông trong những ngày giáp Tết Đinh Dậu năm 2013.
Nhằm tăng cường sự gắn kết chặt chẽ trong công tác.
Xây dựng Đảng từ trung ương đến địa phương, củng cố niềm tin của nhân dân với Đảng và đẩy mạnh phong trào học tập, làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân báo Nhân dân đã phối hợp với Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân các tỉnh Thái Nguyên, Bắc Kạn và Cao Bằng tổ chức chương trình Hành trình về nguồn với chủ đề Sáng mãi niềm tin theo Đảng.
Đây là chương trình nhằm tăng cường sự gắn kết chặt chẽ trong công tác xây dựng Đảng từ trung ương đến địa phương, củng cố niềm tin của nhân dân với Đảng và đẩy mạnh phong trào học tập, làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh trong mọi giai tầng xã hội.
trung tâm truyền hình nhân dân báo nhân dân đã phối hợp với tỉnh ủy ủy ban nhân dân các tỉnh thái nguyên bắc cạn và cao bằng tổ chức chương trình hành trình về nguồn với chủ đề sáng mãi niềm tin theo đảng

trung tâm truyền hình nhân dân đã phối hợp với tỉnh hành trình về nguồn với chủ đề sáng mãi niềm tin theo đảng